Và mở đầu chương trình như thường lệ sẽ là những thông tin dự báo thời tiết đáng chú ý.
Ngày hôm nay toàn miền tiếp tục trạng thái thời tiết như ngày hôm qua.
Khu vực Bắc Bộ có mây, mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng gián đoạn, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Còn tại khu vực Nam Bộ có mây, mưa rào và dông vài nơi.
Và riêng vào chiều tối thì mưa rào và rải rác có dông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Chính vì vậy mà quý vị cần phải lưu ý và có biện pháp để đề phòng với thiệt hại do lốc gây ra.
Bên cạnh việc đề phòng xảy ra lốc sét thì quý vị cũng nên lưu ý bổ sung vitamin.
Tăng cường sức đề kháng cho cơ thể trong những ngày thời tiết thay đổi đột ngột như thế này.

hẹn gặp lại